Trong khuôn khổ chuyến thăm và làm việc tại Vương quốc Campuchia, ngày 13 tháng 12, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình đã chào xã giao Thủ tướng Campuchia Hun Sen, quyền Chủ tịch Quốc hội Khuon Sodari và Chủ tịch Thượng viện Say Chhum.
Trong các cuộc gặp, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình đã chuyển lời thăm hỏi thân thiết của lãnh đạo cấp cao Việt Nam tới Thủ tướng Hun Sen và các vị lãnh đạo Campuchia.
Nhiệt liệt chúc mừng những thành tựu phát triển đáng tự hào mà nhân dân Campuchia đã đạt được.
Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình đã thông báo với các nhà lãnh đạo Campuchia về những thành tựu nổi bật mà Việt Nam đã đạt được trong quá trình phát triển kinh tế xã hội thời gian qua.
Hai bên khẳng định quyết tâm tăng cường mối quan hệ đoàn kết hữu nghị truyền thống và hợp tác toàn diện giữa hai nước, tiếp tục phát triển sâu rộng và vững chắc trong thời gian tới.
Nhất trí hai bên cần tích cực phối hợp chặt chẽ, triển khai hiệu quả những nội dung thỏa thuận cấp cao đã đạt được, cùng nhau tháo gỡ những khó khăn vướng mắc trong hợp tác.
Cùng ngày, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình và các thành viên trong đoàn đã tới thăm hỏi và nói chuyện với cán bộ nhân viên Đại sứ quán Việt Nam và đại diện cộng đồng người Việt tại Vương quốc Campuchia.